các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công điện 298 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính về chỉ đạo yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ bất thường. Công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an.
Công điện nêu rõ những ngày qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra mưa lớn, tổng lượng mưa phổ biến 200 đến 500 mm, có nơi tới trên 750 mm.
Đây là đợt mưa lũ bất thường ngay giữa mùa khô, kèm theo dông lốc, sóng lớn đã gây thiệt hại về người, nhà cửa, đặc biệt là thiệt hại và ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất nông nghiệp, thủy sản, nhất là tại các tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Chia sẻ với những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai diễn biến phức tạp, khó lường, mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra.
Thủ tướng yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và thành phố Đà Nẵng cần tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Lãnh đạo các tỉnh cũng cần tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ nghèo, khó khăn, gia đình có người bị nạn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tập trung sửa chữa lại nhà cửa, gia cố lồng bè, trục vớt tàu thuyền, xử lý môi trường sau lũ.
Khôi phục sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ kịp thời, bảo đảm các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tổng hợp thiệt hại báo cáo đề xuất Thủ tướng theo thẩm quyền.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương phối hợp địa phương chỉ đạo điều tiết các hồ thủy lợi, thủy điện, đảm bảo vận hành.
Khoa học, hiệu quả, an toàn tuyệt đối cho công trình, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, trong đó lưu ý phải thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn chủ động bố trí lực lượng, phương tiện hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng.
Và người dân biết để chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó.
Người đứng đầu Chính phủ giao Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo dõi chặt chẽ tình hình, chủ động chỉ đạo đôn đốc các địa phương triển khai công tác ứng phó.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày 2 tháng 4 ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Sau hơn 3 tháng kể từ ngày bắt đầu bước vào sản xuất, hơn 30.000 ha diện tích lúa đông xuân trên toàn địa bàn Quảng Bình bắt đầu bước vào giai đoạn trổ bông đón đòng.
Thế nhưng, trận mưa lũ kéo dài suốt chiều tối ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 đã gây ngập úng nặng hàng ngàn hecta trong số đó.
Mưa lớn bất thường làm nhiều diện tích lúa đông xuân tại tỉnh Quảng Bình bị ngập.
Hiện nay, lượng mưa đã ngớt, chính quyền địa phương cùng bà con nông dân đang khẩn trương tiêu úng, tạo đê bao tạm thời nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại trong thời điểm lúa trổ bông.
Ông Võ Văn Khinh ở hợp tác xã Thượng Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Trong đợt lũ ngày 1 tháng 4, lực lượng trong hợp tác xã đã đắp toàn bộ các cống và túc trực trên đê suốt từ trưa hôm qua, suốt đêm.
Khoảng 10 giờ đêm nước bắt đầu tràn đê.
Chúng tôi đã thông báo cho các thành viên trong hợp tác xã, đã có hơn 300 người ra đồng hộ đê ở những nơi trọng yếu đã bị tràn.
Chính vì vậy đã đảm bảo được cơ bản.
Tuy nhiên do lượng mưa quá lớn, nhiều diện tích ở vùng trũng vẫn bị ngập.
Đến sáng ngày 2 tháng 4 tại huyện Lệ Thủy, mưa lớn làm hơn 3.600 hecta lúa bị ngập, từ 70% diện tích lúa trở lên.
Và gần 2.000 ha lúa ở các xã vùng trũng có nguy cơ bị ngập nếu tiếp tục có mưa lớn.
Nhiều diện tích rau màu cũng bị ngập úng hoàn toàn.
Ông Đặng Đại Tình, Chủ tịch UBND huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Huyện chỉ đạo các xã thị trấn triển khai các phương án chống ngập trên các cánh đồng, huy động lực lượng đắp đê cứu lúa.
Sáng nay, hầu hết các tuyến đê bao bị tràn đã cơ bản được hàn khẩu, những khu vực sung yếu được đắp cao, chống chịu tốt.
Theo ông Đặng Đại Tình, huyện Lệ Thủy đã huy động gần 100 trạm bơm điện và dầu để bơm úng cứu lúa.
Tập trung chỉ đạo các xã thị trấn khắc phục ở những điểm sung yếu nhất để cứu những vùng lúa có nguy cơ tiếp tục ngập.
Và sau khi mưa ngớt thì tiếp tục làm tốt công tác tiêu úng.
Một số nơi phải tính đến phương án gieo lại để đảm bảo sản lượng lương thực trong năm.
Tỉnh Quảng Bình gieo cấy gần 30.000 ha diện tích vụ đông xuân.
Ảnh hưởng của mưa lớn bất thường làm cho gần 5.000 ha lúa tại huyện vùng trũng Quảng Ninh, Bố Trạch, Lệ Thủy, Tuyên Hóa bị ngập úng gãy đổ.
Mưa lớn cũng ảnh hưởng tới nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản, các lồng nuôi cá ven sông.
Ông Mai Văn Minh, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Mưa hiện nay đã giảm, sở cùng với các địa phương huy động lực lượng tiêu úng cứu lúa và triển khai các biện pháp ứng phó.
Nếu mưa lớn tiếp tục xảy ra trong đêm và những ngày tới.
Ông Minh cho hay, qua theo dõi từ hôm qua đến nay thì lượng mưa lớn nhất ở huyện Lệ Thủy.
Lượng mưa lớn tập trung ở thị trấn Kiên Giang của huyện này khoảng 200 mm.
Còn tại các vùng khác mưa từ 80 đến 120 mm, các vùng này không ảnh hưởng nhiều đến sản xuất nông nghiệp.
Riêng vùng Lệ Thủy có gần 4.000 hecta lúa bị ngập, tuy nhiên đến thời điểm này mưa tạm ngừng nên nước đang rút khỏi đê bao.
Sở có chỉ đạo cùng với các công ty thủy nông tiến hành bơm nước tiêu úng.
Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân tại Quảng Trị cũng không tránh khỏi tình trạng bị ngập sâu, đẩy nhiều nông dân vào cảnh trắng tay.
Không những thế, thiên tai này còn khiến quốc lộ 9 qua tỉnh này sạt lở nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, địa phương cho biết sẵn sàng sơ tán gần 5.000 hộ dân có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Nguy cơ mất trắng vụ mùa. Với người nông dân Quảng Trị, vụ lúa đông xuân là vụ sản xuất chính, thường thuận lợi vì tránh được bão lũ thiên tai.
Vậy mà vụ này, nhiều người bỗng rơi nước mắt, bị trận lũ trái mùa cướp sạch.
Tại cánh đồng xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, từ chiều ngày 1 tháng 4, hầu hết nông dân ở hợp tác xã Kim Long đều dồn ra đồng đắp đê cứu lúa.
Khi các phương tiện chở đất cát đến gần khu vực thấp trũng, người dân sẽ xúc cho vào bao rồi vận chuyển đến chân ruộng, đắp bờ bao để ngăn nước tràn vào cánh đồng.
Ông Hoàng Ngọc Thập, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hải Quế cho biết, trong những ngày qua, xã đã huy động hơn 800 người dân của ba thôn Kim Long, Đơn Quế và Hội Yên.
Cùng nhiều máy móc nỗ lực gia cố các tuyến đê, kè cũng như đắp bờ bao.
Toàn bộ máy bơm từ các trạm bơm hợp tác xã trên địa bàn cũng hoạt động ngày đêm để tiêu úng cho lúa.
Toàn xã có 400 hectare lúa, trong đó có hơn 80 hectare bị ngập nặng.
Tại xã Hải Phong, ông Bùi Xuân Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã cho biết, mưa lớn khiến hầu hết các đê bao trên địa bàn bị tràn.
Toàn xã có hơn 1.100 hecta lúa đang thời kỳ trổ bông hiện ngập trắng.
Ông Bùi Phước Trang, Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Trị cho biết.
Do lượng mưa lớn kết hợp nước từ thượng nguồn đổ về nên toàn bộ hệ thống đê bao tại huyện Hải Lăng đã bị ngập.
Hiện diện tích lúa của địa phương này bị ngập hơn.
5.200 ha. Ông Trang nói, trong ngày hôm nay ngày 2 tháng 4, các địa phương tiếp tục gia cố những vùng sung yếu để bảo vệ diện tích cây trồng chưa bị ngập.
Huy động các hệ thống bơm tiêu úng để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Người nông dân thường xuyên truyền tay nhau câu nói lũ tháng 3, cháy nhà tháng 7.
Có ý nghĩa cảnh báo phải đề phòng những sự kiện diễn ra bất thường như lũ trong mùa khô tháng 3, hỏa hoạn giữa mùa mưa tháng 7.
Như vậy thì khó trở tay, có thể đẩy nhiều người vào cảnh khốn cùng.
Tháng 3 mọi tài sản của cải, lúa, ngô, lạc, sắn vẫn ở ngoài đồng.
Nếu lũ đến bất ngờ thì sẽ gây hư hỏng toàn bộ, trắng tay.
Quốc lộ 9 sạt lở.
Mới đây, Chi cục Quản lý Đường bộ 2 5, Cục Quản lý Đường bộ 2 cho biết.
Đang khẩn trương khắc phục điểm sạt lở ở km 54 quốc lộ 9, đoạn qua địa bàn Đắk Rông, Quảng Trị.
Cụ thể, công trình gia cố ta luy âm, bạt ta luy dương chỉ khu vực sườn núi.
Đoạn từ km 54 190 đến km 54 455 quốc lộ 9 đang được triển khai thi công.
Tuy nhiên, do mưa lớn trên địa bàn đã khiến khu vực này xảy ra tình trạng sạt lở.
Khối lượng đất đá ở mái ta luy dương đổ sạt xuống chắn ngang.
Thu hẹp 1/2 mặt đường khiến giao thông bị ách tắc cục bộ.
Ngay sau đó, đơn vị thi công, Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ Quảng Trị.
Nhanh chóng bố trí nhân lực, máy móc đến hiện trường để thu dọn đất đá, khơi thông, giải phóng mặt bằng.
Đến khoảng 10 giờ 30 cùng ngày 1 tháng 4, cơ bản đã thông xe cả hai làn đường.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho hay.
Đơn vị đã gửi văn bản chỉ đạo các địa phương, đơn vị triển khai chủ động ứng phó với mưa lớn diện rộng.
Gió mạnh, lốc xét, mưa đá, lũ, sạt lở đất.
Các địa phương đã triển khai cắt cử lực lượng trực canh, đặt barrier, biển cảnh báo.
Tại các vị trí ngầm, tràn, đang ngập và có nguy cơ ngập, nước chảy xiết.
Đồng thời rà soát điều chỉnh phương án, sẵn sàng sơ tán 4.914 hộ trên 15.679 khẩu có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Còn tại Thừa Thiên Huế, địa phương đã từng hứng chịu một đợt lũ trái mùa vào năm 2015.
Mưa lớn bất thường đã khiến thủy điện tại hồ Hương Điền thuộc tỉnh này phải xả lũ để đảm bảo an toàn hồ đập.
Mới đây, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Thủy điện Hương Điền nằm ở thượng nguồn sông Bồ đã xả nước.
Vào chiều ngày do mưa lớn.
Theo đó, tại hồ Hương Điền, hồ có dung tích chứa hơn 820 triệu mét khối, lúc 11 giờ cùng ngày.
Ở mức 56,23 m, lưu lượng đến hồ 2.000 m khối trên giây, lưu lượng điều tiết về hạ du 164 m khối trên giây.
Để đảm bảo an toàn hồ đập, vào chiều nay Thủy điện Hương Điền tiến hành xả nước qua tràn và tua bin.
Với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến khoảng từ 500 đến 1.000 mét khối trên giây.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho hay.
Đơn vị cũng đã yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Hương Điền thường xuyên cập nhật thông tin để điều chỉnh vận hành.
Tùy theo tình hình lưu lượng thực tế đến hồ.
Cũng trong nỗ lực ứng phó với thiên tai, hàng chục cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khẩn trương phối hợp với người dân đắp đê ngăn lũ cứu lúa.
Sau khi nhận được yêu cầu của địa phương, Ban chỉ huy quân sự huyện Phú Lộc đã kịp thời huy động hàng chục cán bộ sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp, hơn 30 cán bộ chiến sĩ lực lượng dân quân xã Lộc An nhanh chóng cơ động về địa phương.
Phối hợp với người dân tổ chức đắp đê ngăn lũ cứu lúa tại cánh đồng Lệ Bàn, diện tích hơn 150 ha.
Khu vực trồng lúa của người dân 7 thôn thuộc xã Lộc An.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, hàng ngàn bao cát được cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Phú Lộc.
Lực lượng dân quân và người dân địa phương vận chuyển bưng bê, tổ chức đắp bờ đê cao để ngăn nước ảnh hưởng đến cánh đồng lúa.
Các lực lượng đã đắp được gần 1 km bờ đê tại các khu vực thấp, khu vực nước tràn vào cánh đồng.
Qua đó đảm bảo an toàn cho cánh đồng lúa của xã Lộc An.
Theo ghi nhận, hiện tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế cũng ngập sâu do mưa lớn.
Lực lượng chức năng đang triển khai mọi biện pháp ứng phó với cơn mưa lũ trái mùa này.
Đang trên con đường phát triển rộng kinh tế biển, nhưng sau đợt thời tiết lạ chưa từng xảy ra.
Tỉnh Bình Định ghi nhận tổng 77 phương tiện tàu thuyền, thúng máy, cano du lịch bị chìm, mắc cạn.
Mới đây đã có 7 phương tiện trong số đó được các lực lượng chức năng trục vớt lên bờ.
Ngày 2 tháng 4, Đại tá Trần Quốc Bình, Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định cho biết.
Đơn vị phối hợp với các lực lượng quân sự, công an, Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn và Ủy ban nhân dân xã Nhơn Lý.
Đã tiến hành trục vớt được 7 tàu thuyền của ngư dân xã Nhơn Lý bị sóng đánh chìm vào sáng 31 tháng 3.
Theo Đại tá Trần Quốc Bình, công tác trục vớt tàu chìm bước đầu gặp phải những khó khăn nhất định do nước biển đục.
Thợ lặn phải mất 1 đến 2 giờ mới hoàn thành cột, kết nối để kéo tàu lên bờ.
Trong khi đó, khi tiến hành kéo tàu vào, do các tàu thuyền neo đậu gần nhau nên lưới phủ ràng buộc giữa các phương tiện.
Nên thợ lặn phải lặn xuống để bóc tách ra, rất mất thời gian.
Đại tá Trần Quốc Bình nói, trước sự thiệt hại mất mát rất lớn của bà con ngư dân.
Chúng tôi quyết tâm làm việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất để sớm đưa tất cả các phương tiện bị chìm vào bờ.
Theo ghi nhận từ sáng mùng 2 tháng 4, các lực lượng chức năng tỉnh Bình Định, thành phố Quy Nhơn, xã Nhơn Lý.
Cùng đội thợ lặn chuyên nghiệp phối hợp các chủ tàu xác định vị trí tàu chìm để tiến hành trục vớt.
Đến chiều 2 tháng 4 đã có 7 tàu thuyền của ngư dân được trục vớt.
Hiện công tác trục vớt các tàu còn lại đang được các lực lượng khẩn trương triển khai.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, chiếc tàu của ông Phạm Văn Bình, 58 tuổi, thôn Lý Hòa, xã Nhân Lý.
đã được các lực lượng chức năng kéo lên bờ biển thôn Lý Chánh.
Tuy nhiên, chiếc tàu của ông Bình bị đánh gần như nát, không thể khắc phục lại được.
Ông Bình nói nếu không có sự hỗ trợ của lực lượng chức năng.
Thì chẳng biết khi nào người dân chúng tôi mới kéo được những xác tàu này vào bờ.
Chúng tôi xác định tàu bị hư hỏng hết nhưng trục vớt lên chủ yếu lấy lại máy tàu.
Giờ chỉ mong nhà nước hỗ trợ phần nào và vay vốn đóng mới tàu.
Trước đó ngày 31 tháng 3, sóng và gió nam lớn liên tục xuất hiện, đánh thẳng vào bãi biển Xuân Lý.
Thôn Lý Chánh, xã Nhơn Lý, khiến nhiều tàu thuyền của ngư dân bị chìm, hư hỏng hoặc tấp vào bãi đá.
Trước những diễn biến bất thường và nguy hiểm của mưa lũ trái mùa.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đánh giá.
Thời tiết cực đoan xảy ra ở Phú Yên, Bình Định là dị thường, gây thiệt hại lớn hơn.
Ảnh hưởng của một cơn bão cấp 11, 12.
Ngày 2 tháng 4, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Do Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra và chỉ đạo khắc phục những thiệt hại do mưa gió lốc tại tỉnh Phú Yên.
Đoàn công tác đã đi thực tế kiểm tra những thiệt hại về nuôi trồng, đánh bắt thủy sản.
Do ảnh hưởng của sóng biển gió lốc tại xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Và thăm hỏi động viên gia đình ngư dân NS 40 tuổi, xã An Hòa Hải tử vong do gió lốc.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Đợt mưa lớn kèm theo gió giật mạnh cấp 6, 7 trong 2 ngày 30 và 31 tháng 3.
đã làm một người mất tích và một người tử vong do bị gió lốc cuốn.
Tại khu vực nuôi trồng thủy sản xã An Hòa Hải.
Thời tiết cực đoan cũng làm khoảng 110 tàu đánh cá bị đánh chìm, hư hỏng nặng.
lồng trên 790.000 con tôm hùm ươm nuôi.
Bè nuôi trồng thủy hải sản bị sóng đánh chìm, hư hỏng, thất thoát.
Hai nhà sập hoàn toàn, 12 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Và hơn 15 hectare lúa đông xuân bị ngập nước gãy đổ.
Theo Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trước đó ngày 28 tháng 3.
Các cơ quan cảnh báo của trung ương đã có chỉ đạo cảnh báo cho địa phương.
Tuy nhiên, đối với ngư dân vẫn có yếu tố bất ngờ bởi đã bước vào mùa khô.
Và đang là đầu vụ đánh bắt nhưng lại nhận một đợt mưa rất lớn.
Gió lốc khiến người dân không kịp trở tay, dẫn đến thiệt hại nặng hơn cả một cơn bão cấp 11, 12.
Ông Nguyễn Hoàng Hiệp chia sẻ, hiện tượng thời tiết phức tạp vừa qua đã gây thiệt hại lớn.
Cho ngành nuôi trồng, đánh bắt thủy sản ở Phú Yên còn lớn hơn ảnh hưởng của một cơn bão cấp 11.
Tại khu vực này.
Nói như vậy có căn cứ bởi chính quyền địa phương và người dân Phú Yên đã có đủ kinh nghiệm.
Để ứng phó khi có bão, nhưng với một trận gió lốc bất ngờ diễn biến phức tạp trên biển.
Như các ngày qua sẽ khó đoán, gây thiệt hại rất lớn.
Về việc số lượng lồng nuôi tôm hùm bị đánh hư hỏng thất thoát, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn cho rằng ngoài ảnh hưởng của thiên tai, việc nuôi tôm chưa tuân thủ quy hoạch.
Các lồng nuôi ở mức độ quá dày, khi gió xoáy các lồng sẽ va chạm vào nhau gây nhiều thiệt hại.
Bên cạnh đó, vật liệu làm lồng nuôi của người dân Phú Yên chưa chịu được thiên tai.
Cần thiết phải nghiên cứu tìm ra một vật liệu làm lồng nuôi mới, chịu được gió bão.
Vật liệu làm lồng nuôi mới giá thành phải bằng hoặc không quá cao so với lồng nuôi vật liệu cũ để người dân chuyển đổi.
Trong thời gian tới, để tránh tổn thất do hiện tượng thời tiết cực đoan.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đề nghị công tác cảnh báo cần phải cụ thể hơn.
Sắp đến công tác cảnh báo phải làm rõ được gió cấp mấy, đường đi của gió như thế nào, có gió xoáy lốc hay không.
Từ dự báo này, chính quyền địa phương phải chủ động làm tốt hơn nữa công tác thông tin.
Truyền tải sớm cho ngư dân.
Có như vậy mới giảm được thiệt hại do thiên tai. Ông Hiệp mong muốn chính quyền tỉnh Phú Yên khẩn trương khắc phục tốt nhất, nhanh nhất những thiệt hại.
Nhanh chóng có chính sách hỗ trợ để người dân sớm ổn định cuộc sống, sản xuất.
Kính thưa quý vị, đợt mưa lớn ở miền Trung vừa qua do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Hình thế gây mưa ở khu vực này là điển hình nhưng xảy ra vào tháng 3 là hiếm gặp.
Vậy tại sao lại xảy ra hiện tượng này? Xin mời quý vị cùng chúng tôi đi tìm lời giải đáp.
Mới đây, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí tượng, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đã lên tiếng về đợt mưa rông xảy ra ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Đợt mưa rông xảy ra ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ông cho biết, từ chiều ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4, khu vực các tỉnh Trung Bộ và các tỉnh Tây Nguyên.
Đã xuất hiện một đợt mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở khu vực từ Quảng Trị, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm.
Các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định, lượng mưa phổ biến từ 250 đến 300 mm.
Có nơi lớn hơn như A Lưới, Thừa Thiên Huế 465 mm, Quảng Ngãi 307 mm.
Nguyên nhân của đợt mưa này là do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Hình thế gây mưa này ở miền Trung là điển hình, nhưng xảy ra vào tháng 3 là hiếm gặp.
Bàn luận về trách nhiệm dự báo.
Đợt mưa lũ bất thường này của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ông Hưởng nói, từ chiều 28 tháng 3, trước thời điểm xảy ra mưa lớn 2 ngày.
Trung tâm đã ban hành bản tin đầu tiên về mưa lớn ở Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong bản tin đầu tiên đưa ra, dự báo từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa dự báo ở các khu vực từ 150 đến 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Thực tế cho thấy từ chiều 30 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4.
Do ảnh hưởng hoàn lưu của vùng áp thấp, sau đó kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Nên ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa rất to, phổ biến từ 150 đến 300 mm.
Từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị 50 một trăm linh mm, có nơi trên 100 mm.
Các con số này đều nằm trong khoảng trung tâm đã dự báo, thậm chí còn thấp hơn.
Ngoài ra, trong các bản tin còn cảnh báo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông khu vực Trung Bộ.
Trên biển, ngay từ sáng 29 tháng 3, trung tâm đã ban hành bản tin thời tiết nguy hiểm.
Trong đó có cảnh báo mưa rông, gió giật mạnh do ảnh hưởng của vùng áp thấp.
Chiều 30 tháng 3, Trung tâm đánh giá và đưa ra bản tin dự báo vùng áp thấp có khả năng gây mưa rông mạnh.
Gió giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét cho vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Các bản tin thời tiết nguy hiểm trên biển và bản tin thời tiết biển đều đưa ra cảnh báo nguy hiểm về gió giật mạnh.
Sóng lớn tập trung trong đêm 30 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Trên cơ sở dự báo của Trung tâm các đài khí tượng thủy văn khu vực Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên.
Cũng đã đưa ra các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, thời tiết nguy hiểm trên biển.
Nhấn mạnh về tác động của mưa, gió mạnh và sóng lớn đối với các khu vực ven biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ra công văn số 167 VPTT.
Về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Quý vị thân mến, tưởng chừng đợt mưa lũ bất thường này đã qua đi, chính quyền và bà con miền Trung.
Đã có thể an tâm khắc phục thiệt hại, phục hồi sản xuất và đời sống.
Nhưng cách đây ít giờ, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã ra thông báo.
Từ đêm ngày 3 tháng 4, miền Trung lại tiếp tục đón mưa lớn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của đới gió đông thuộc rìa áp cao cận nhiệt đới.
Lấn về phía Tây kết hợp với rìa Tây Nam lưỡi áp cao lạnh lục địa nên từ đêm mùng 3 đến mùng 6 tháng 4.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa và Tây Nguyên lại xuất hiện mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Phú Yên đến Khánh Hòa là nơi mưa bắt đầu sớm nhất, từ đêm mùng 3 tháng 4 kéo dài đến mùng 6 tháng 4.
Với tổng lượng mưa phổ biến 100 đến 200 m, có nơi trên 250 m.
Các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Định mưa muộn hơn nhưng lớn hơn và là trọng tâm của đợt mưa lần này.
Với tổng lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Thời gian mưa từ dạng sáng mùng 4 tháng 4 đến mùng 5 tháng 4.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam mưa cũng bắt đầu từ gần sáng mùng 4 tháng 4.
Kéo dài đến hết ngày năm tháng 4 với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Tây Nguyên mưa tập trung trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 4.
Với lượng mưa phổ biến 70 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Đợt mưa lớn này xảy ra dồn dập ngay sau đợt mưa lớn dị thường trong các ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Tại miền Trung và Tây Nguyên.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là một đợt mưa rất hiếm gặp, dị thường trong tháng 3.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Đợt mưa bất thường đã xô đổ nhiều kỷ lục trong lịch sử mưa tháng 3.
Cụ thể như A Lưới, Thừa Thiên Huế, lượng mưa ngày 31 tháng 3 là 256 mm, Quảng Ngãi 218 mm, An Nhơn 136 mm.
Quy Nhơn là 178 mm, đều là những lượng mưa cao kỷ lục từ trước tới giờ trong tháng 3.
Kỷ lục cũ là A Lưới 96 mm vào năm 2015, Quảng Ngãi 124 mm năm 1991, An Nhơn là 36 mm năm 2000.
Đợt mưa này đã tạo ra một đợt lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đồng thời ngập lụt xảy ra cục bộ khu vực ven sông tại một số tỉnh như Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Tổng cục Phòng chống thiên tai thống kê có 2 người chết, 2 nhà sập đổ và 38 nhà tốc mái hư hỏng.
Khoảng 261 ghe thuyền chìm, hư hỏng, 6 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông, khoảng hơn 54.000 hecta lúa bị ngập đổ.
Cơ quan khí tượng khuyến cáo, trong tháng 4 là tháng giao mùa, trên hầu khắp các khu vực cả nước ta thường xuất hiện các đợt mưa rông chuyển mùa.
Do sự tranh chấp giữa các khối khí trái chiều.
Mưa dông trong giai đoạn này thường kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Kính thưa quý vị, như vậy đợt mưa lũ dị thường vừa qua chưa kết thúc, song thiệt hại của nó vẫn còn đó.
Và mặc dù chính quyền cùng bà con vẫn đang tích cực khắc phục hậu quả.
Một trận mưa lớn nữa hoàn toàn có thể làm chồng chất thêm những gánh nặng cho miền Trung.
Chúng tôi hy vọng bà con sẽ an toàn và sớm vượt qua được những khó khăn này để khôi phục cuộc sống.
Vâng, cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin trưa nay của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất trong các bản tin trong ngày.